Ngày 9 tháng 4, đoàn công tác Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng kiểm tra rà soát công tác chuẩn bị các hoạt động.
Diễn ra trong chương trình giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 8.
Tại tỉnh Lào Cai vào ngày 11 đến ngày 12 tháng 4 năm 2024.
Đoàn công tác đã kiểm tra các hoạt động trong khuôn khổ chương trình giao lưu như lễ chào cột mốc.
Tô son cột mốc, trồng cây hữu nghị, công tác chuẩn bị trang trí khánh tiết.
Đón tiếp đại biểu tại khu vực cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Lễ khánh thành công trình nhà văn hóa hữu nghị biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Hoạt động thăm tặng quà của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng hai nước tại trường tiểu học Kim Đồng.
Tham quan đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Đến nay, công tác luyện tập của các lực lượng, các hạng mục công trình.
Công tác chuẩn bị phục vụ chương trình giao lưu, ghi nhận đảm bảo tiến độ.
Tổng kết phong trào Tết Nhân Ái Xuân Giáp Thìn 2024 của Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội.
Toàn thành phố đã hỗ trợ hàng trăm nghìn người có hoàn cảnh khó khăn.
Trao tặng trên 127.500 xuất quà với tổng trị giá hơn 72 tỷ đồng.
Do làm tốt công tác tuyên truyền, vận động, triển khai bài bản các nội dung của phong trào Tết Nhân ái năm 2024.
Thành phố Hà Nội đã thu hút sự tham gia tích cực của đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Từ đó đã đạt giá trị vận động hơn 72 tỷ đồng.
Điểm nhấn trong phong trào Tết Nhân ái 2024 là các chương trình chợ Tết Nhân ái.
Tết không đồng được tổ chức theo mô hình hội chợ tặng quà vui Tết.
Theo đó đã tổ chức hai chương trình chợ Tết Nhân ái cấp trung ương.
5 chương trình cấp thành phố, 57 chương trình cấp quận, huyện, thị xã.
Bên cạnh đó, tại các quận, huyện, thị xã, 50 chương trình chợ Tết cũng đã được tổ chức.
Hỗ trợ cho hàng chục, hàng trăm nghìn lượt người khó khăn.
Cùng với đó, các cấp hội đã phối hợp với các đơn vị doanh nghiệp.
Các nhà hảo tâm tổ chức các hoạt động chăm lo hỗ trợ nhà ở.
Sinh kế cho những người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố và các tỉnh, thành phố khác.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tặng bằng khen cho 4 tập thể và 3 cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong phong trào Tết Nhân ái năm 2024.
Ngày 9 tháng 4, tại xã Khánh An, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chính thức phát động hưởng ứng.
Tuần lễ quốc gia nước sạch và vệ sinh môi trường năm 2024.
Với chủ đề Đảm bảo cấp nước sạch an toàn, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tại lễ phát động, đại diện Bộ Nông nghiệp, Thứ trưởng Nguyễn Hoàng Hiệp nhấn mạnh vai trò.
Ý nghĩa và tầm quan trọng của nước sinh hoạt phục vụ các nhu cầu thiết yếu của người dân.
Nhiều nơi trong cả nước vẫn còn một bộ phận người dân bị thiếu nước sinh hoạt do các nguyên nhân khác nhau.
Chỉ riêng tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, trong mùa khô năm 2024 này.
Vẫn còn khoảng 50.000 hộ dân vùng nông thôn, khoảng 3,6% số hộ bị ảnh hưởng.
Bởi thiếu nước sinh hoạt.
Thứ trưởng Nguyễn Hoàng Hiệp kêu gọi các cấp, các ngành, các tổ chức, cá nhân và các địa phương trong cả nước.
Hãy biến tinh thần của tuần lễ quốc gia nước sạch vệ sinh môi trường thành các hành động thiết thực và hiệu quả.
Tại lễ phát động, ban tổ chức đã trao tặng nhiều thiết bị lọc nước và trữ nước cho người dân vùng nông thôn.
Phát động tổng vệ sinh môi trường vùng nông thôn của tỉnh Cà Mau.
Theo quyết định của Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng, từ ngày 1 tháng 4 năm 2000.
Thành phố sẽ cấm xe dừng đỗ tại 100 tuyến đường trung tâm.
Để tiến tới thực hiện lộ trình này thì từ ngày 1 tháng 4 năm 2025.
Lực lượng chức năng Hải Phòng đã tăng cường xử lý mức phạt cao nhất đối với các xe dừng đỗ sai quy định.
Các loại đất công trình có thể cải tạo hoặc đầu tư xây dựng nơi đỗ xe, đất ở.
Kể cả nhà ở cũ cải tạo để có nơi đỗ xe, đất hạ tầng kỹ thuật đầu mối, đất cây xanh.
Xây dựng kết hợp bãi đỗ xe.
Đất xây dựng công trình công cộng, đất thương mại dịch vụ và các loại đất khác.
Được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép.
Thành phố không quy hoạch chi tiết cụ thể bãi đỗ xe, điểm đỗ xe nhỏ lẻ.
Quy hoạch các bãi đỗ xe, điểm đỗ xe lớn đã được nghiên cứu tích hợp vào quy hoạch thành phố.
Và quy hoạch phân khu, quy hoạch chi tiết tỷ lệ 1 trên 2.000 các quận huyện.
Hải Phòng khuyến khích kêu gọi các tổ chức cá nhân đầu tư xây dựng bãi đỗ xe mới nhiều quy mô khác nhau.
Như bãi đỗ xe mini, bãi đỗ xe ngầm, bãi đỗ xe cao tầng, bãi đỗ xe ứng dụng công nghệ thông minh.
Thưa quý vị, Ngày hội giáo dục STEM dành cho học sinh tiểu học tại thành phố Hồ Chí Minh vừa được tổ chức.
Với chủ đề Thành phố xanh đã đánh dấu một bước quan trọng trong việc nâng cao nhận thức về giáo dục STEM.
Tham gia trải nghiệm các mô hình, sản phẩm STEM được trưng bày tại ngày hội.
Nhiều học sinh cảm thấy thích thú và có những ý tưởng sáng tạo, muốn đóng góp cùng bảo vệ.
Thành phố xanh.
Em đã trải nghiệm là thiết kế thành phố xanh và bảo vệ môi trường ven biển ạ.

Trường để Việt Nam mình sạch đẹp hơn ạ. Dạ con thấy những cái trò chơi ở đây rất là sáng tạo và rất là vui. Con muốn làm những cái mô hình như là robot hay là những cái robot mà để giúp con người.
Để quét dọn hay là để tái tạo ra một trái đất xanh hơn.
Ngày hội đã tổ.
Chức các sân chơi, hoạt động cho học sinh trải nghiệm với chủ đề Thành phố xanh.
Như chung tay bảo vệ môi trường, vì màu xanh thành phố, thiết kế không gian xanh.
Khám phá bầu trời xanh và bảo vệ môi trường biển.
Chúng tôi hướng đến rất là nhiều là mục tiêu là giáo dục cái ý thức bảo vệ môi trường.
Chăm sóc bảo vệ cây xanh và các cái mô hình để mà chống cái rác thải.
Để mà sử dụng tiết kiệm năng lượng, tích hợp vào trong các cái nội dung bài học.
Sở sẽ chỉ đạo các trường, các cụm.
Trường sẽ làm thường xuyên để cho học sinh và giáo viên vận hành thuần thục.
Cái phương pháp giáo dục STEM tích hợp các cái môn học ở trong nhà trường.
Để tạo thành một cái bài học bổ ích.
Điểm thu hút của ngày hội giáo dục STEM này là có sự góp mặt của các sản phẩm.
Nghiên cứu khoa học đến từ các trường tiểu học trên địa bàn thành phố.
Việc giới thiệu, trưng bày, trải nghiệm các sản phẩm nghiên cứu khoa học.
Sẽ giúp học sinh có thêm trải nghiệm bổ ích.
Qua đó phát triển tư duy sáng tạo và khả năng học hỏi.
Góp phần phát triển năng lực, phẩm chất của học sinh.
Theo đúng mục tiêu của chương trình giáo dục phổ thông 2000.
Tỉnh Quảng Ninh đang triển khai xây dựng hoàn thiện các cơ chế chính sách.
Để quản lý bảo vệ môi trường, bảo tồn và phát huy giá trị di sản Vịnh Hạ Long.
Tỉnh đã thực hiện thu gom, quản lý rác thải, nước thải sinh hoạt.
Kiểm soát công tác bảo vệ môi trường của các phương tiện đường thủy.
Bên cạnh đó thì công tác giám sát tình trạng bảo tồn di sản.
Giám sát môi trường Vịnh Hạ Long cũng được đẩy mạnh.
Cùng với việc tuyên truyền bảo vệ môi trường với nhiều hình thức.
Vấn đề rác và chất lượng môi trường Vịnh Hạ Long hiện nay được Ban Quản lý Vịnh Hạ Long đánh giá.
Là không thể tránh khỏi do khó kiểm soát xử lý nguồn phát sinh.
Hiện tỉnh Quảng Ninh đang triển khai đồng bộ 9 giải pháp để bảo vệ môi trường Vịnh Hạ Long.
Đó là thực hiện thu gom quản lý rác thải, nước thải sinh hoạt.
Kiểm soát công tác bảo vệ môi trường của các phương tiện thủy.
Công tác giám sát bảo tồn di sản, giám sát môi trường Vịnh Hạ Long cũng được đẩy mạnh.
Công tác tuyên truyền bảo vệ môi trường được triển khai với nhiều hình thức đa dạng. Quan trọng nhất là chúng ta phải kiểm soát nguồn phát thải là chính. Chính ra.
số lượng như chúng ta biết là cũng không nhiều
Ngoài vịnh. Còn đối với cái rác trên vịnh thì cái số lượng như chúng ta biết là cũng không nhiều, và ban cũng đều có những cái giải pháp và cũng đã có cái sự nghiên cứu rất là kỹ lưỡng.
Thành phố sẽ tích cực phối hợp với các địa phương lân cận.
Như là Ủy ban dân thành phố Cẩm Phả, Ủy ban thành phố thị xã Quảng Yên.
Ủy ban dân huyện Vân Đồn để tuyên truyền vận động các cái hộ dân.
Như là các cái chủ tàu thực hiện cái việc mà thu gom rác thải để không phát tán rác ra Vịnh Hạ Long.
Đảm bảo cho Vịnh Hạ Long luôn luôn sạch.
Quảng Ninh cũng đang đẩy nhanh tiến độ xây dựng công trình xử lý nước thải sinh hoạt.
Tại các địa phương ven bờ vịnh.
Một điểm tích cực là hiện nay 100% tàu du lịch hoạt động trên Vịnh Hạ Long.
Có hệ thống xử lý nước thải lẫn dầu.
Các tàu du lịch đóng mới hoạt động trên vịnh phải lắp đặt hệ thống xử lý nước thải sinh hoạt.
Bảo đảm quy chuẩn quốc gia, gắn nhãn sinh thái cánh buồm xanh cho tàu du lịch.
Khuyến khích các tàu du lịch thực hiện theo tiêu chí phát triển bền vững, bảo vệ môi trường. Chuyển sang những thông tin.
Đáng chú ý khác, theo hướng dẫn tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông năm học 2024-2025 do Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa ban hành, ngày 19 tháng 4, các cơ sở giáo dục sẽ thu phiếu đăng ký dự tuyển vào lớp 10 của học sinh lớp 9 trên địa bàn Hà Nội. Ngày 19 tháng 4 là mốc thu phiếu đăng ký dự tuyển vào lớp 10 trên địa bàn Hà Nội.
Đã cận kề, học sinh và phụ huynh cần khẩn trương nghiên cứu kỹ các điều kiện.
Quy định liên quan tới kỳ thi, tìm hiểu về các trường trung học phổ thông trên địa bàn tuyển sinh.
Dự kiến đăng ký nguyện vọng để có quyết định phù hợp với năng lực của học sinh.
Điều kiện thực tế của gia đình.
Theo quy định của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
trong kỳ tuyển sinh lớp mười trung học phổ thông năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Mỗi học sinh được đăng ký tối đa 3 nguyện vọng dự tuyển vào trường trung học phổ thông công lập.
Và sẽ diễn ra trong 2 ngày, mùng 8 và mùng 9 tháng 6.
Với ba bài thi độc lập toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Trong đó sáng ngày 8 tháng 6, thí sinh làm bài thi môn ngữ văn.
Chiều 8 tháng 6, thí sinh làm bài thi môn ngoại ngữ.
Sáng mùng 9 tháng 6, thí sinh làm bài thi môn toán.
Từ ngày mười đến hết ngày 12 tháng 6.
Các thí sinh có nguyện vọng làm bài thi các môn chuyên và chương trình song bằng.
Ngày 9 tháng 4, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội ban hành hướng dẫn tuyển sinh.
Vào các trường mầm non lớp 1, lớp 6 năm học 2024 2025.
Theo đó, thành phố tiếp tục thực hiện tuyển sinh theo tuyến.
Do Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã quy định.
Và sử dụng phần mềm hỗ trợ tuyển sinh trực tuyến trên toàn địa bàn.
Công tác tuyển sinh đầu cấp mầm non lớp 1, lớp 6.
Theo hình thức trực tuyến sẽ thực hiện từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 9 tháng 7.
Cụ thể, tuyển sinh vào lớp 1 từ ngày 1 tháng 7 đến hết ngày 3 tháng 7.
Tuyển sinh trẻ 5 tuổi vào trường mầm non từ ngày 4 tháng 7 đến hết ngày 6 tháng 7.
Tuyển sinh vào lớp 6 từ ngày bảy tháng 7 đến hết ngày chín tháng 7.
Tuyển sinh bằng hình thức trực tuyến từ ngày 13 tháng 7 đến hết ngày 18 tháng 7.
Để phục vụ công tác tuyển sinh được thuận lợi, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu.
Các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở phải hoàn thành việc cấp mã tuyển sinh.
Cho cha mẹ học sinh trước ngày 31 tháng 5.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra hội thảo liên hoan phim toàn cầu.
Tại hội thảo, các nhà sản xuất phim ở nhiều quốc gia có ngành công nghiệp điện ảnh phát triển.
Đã chia sẻ nhiều nội dung quan trọng, trong đó thì đáng chú ý là những xu hướng.
Và công nghệ làm phim trên thế giới hiện nay.
Trên cơ sở phát triển ngành công nghiệp văn hóa, tiếp nối và triển khai các ý kiến chỉ đạo.
Từ Thủ tướng Chính phủ, ngày 9 tháng 4 năm 2024, Hội thảo Liên hoan phim toàn cầu số 1.
Vừa được diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
hội thảo liên hoàn phim toàn cầu số một trăm linh một vừa được diễn ra tại thành phố hồ chí minh
Từ ngày 7 tháng 4 đến ngày 13 tháng 4 năm 2024.
Tại hội thảo, các chuyên gia, nhà sản xuất phim nhấn mạnh tầm quan trọng của bảo hộ.
Quyền sở hữu trí tuệ đối với tác phẩm văn hóa và chia sẻ những xu hướng công nghệ làm phim hiện nay.
Như làm phim tương tác, sử dụng máy quay đa chiều, máy quay không người lái, chất lượng hình 8K.
Đến kỹ xảo, chỉnh sửa, hậu kỳ và xây dựng kịch bản phim từ trí tuệ nhân tạo.
Đồng thời, khẳng định vai trò của Liên hoan phim trong chiến lược phát triển văn hóa địa phương nói chung.
Và phim Việt nói riêng.
Với mong muốn đổi mới nhằm thu hút khán giả đến với sân khấu cũng như là mang văn hóa Việt Nam ra nước ngoài.
Thời gian gần đây, nhiều nhà hát đang có xu hướng tăng cường hợp tác với các tác giả diễn viên.
Đạo diễn người nước ngoài để tạo ra những tác phẩm ấn tượng.
Các nhà hát đang nỗ lực giúp cho nghệ thuật sân khấu tìm lại được vị thế vốn có.
Trong bối cảnh nghệ thuật giải trí bùng nổ như hiện nay?
Những năm gần đây, Nhà hát Tuổi Trẻ là đơn vị tiên phong trong việc hợp tác nghệ thuật quốc tế.
Với mong muốn giới thiệu tới khán giả trong nước những tác phẩm có chất lượng.
Ngôn ngữ thể hiện mới mẻ theo xu hướng sân khấu đương đại.
Mới đây, nhà hát vừa cho ra mắt vở diễn Người lạ hoàn hảo.
Được chuyển thể từ bộ phim cùng tên của Paolo Genovese, tác giả đạo diễn nổi tiếng người Ý.
Kịch bản này đã có gần 20 phiên bản điện ảnh trên thế giới.
Đây là lần đầu tiên Nhà hát Tuổi Trẻ thương lượng bản quyền.
Với đối tác từ Ý nhằm mục đích giới thiệu đến đông đảo khán giả yêu nghệ thuật.
Một kịch bản có giá trị đương đại ở tầm cỡ quốc tế.
Câu chuyện nó rất là quá hay rồi, nó rất nổi tiếng trên thế giới.
Và khi mà chuyển thể về kịch bản sân khấu ấy,
Thì với tôi thì tôi không cảm thấy áp lực gì cả.
Lần đầu tiên ở trên sân khấu này thì cái cảm giác khác là mọi người được xem trực tiếp.
Và cảm nhận từng câu thoại, cảm nhận từng hơi thở của diễn viên.
Và cái đấy là sự chân thật và nó sẽ là điều khác với các bản khác.
Sẽ cố gắng, sẽ tìm tòi và phát huy được những cái khả năng của mình.
Trong các mối quan hệ mình có thể tìm kiếm được những nguồn kịch bản tốt.
Ở nước ngoài có thể đưa về Việt Nam.
Nhưng ngày hôm nay thì cái xu hướng đương đại.
Thì nó đòi hỏi cái thách thức đầu tiên là cái bản quyền.
Đấy thì cái đấy là mình phải làm rất là chuẩn.
Để làm sao để có một cái thương lượng bản quyền tốt nhất.
Và giúp cho là các cái giá trị đương đại mà xu hướng thế giới đang phát triển.
Đến với khán giả Việt Nam hay hơn.
Ngoài Nhà hát Tuổi Trẻ cũng có nhiều đơn vị khác đi theo xu hướng hợp tác này.
Khi các tác phẩm sử dụng kịch bản, đạo diễn hay diễn viên nước ngoài.
Ngày càng nhiều hơn.
Có thể kể đến như nhà hát múa rối Trung ương.
Nhà hát tuồng Việt Nam hay Nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam.
Những tác phẩm hợp tác này đều được khán giả yêu thích đón nhận.
Tạo ra một cái sự phong phú, tạo nên những cái góc nhìn.
Và cũng đồng thời là mang cái tính chất là quảng bá.
Cũng như là.

Cái chất lượng sản phẩm nghệ thuật được tốt hơn.
Mở rộng hợp tác quốc tế trong lĩnh vực sân khấu hiện nay.
Là đòi hỏi khách quan.
Chính quá trình tiếp xúc trao đổi các giá trị thẩm mỹ nghệ thuật.
Sẽ làm phong phú nhận thức, thúc đẩy mạnh mẽ con đường sáng tạo, mở ra những triển vọng mới cho sự phát triển nghệ thuật Việt Nam. Bây giờ là những thông tin đáng chú ý trên các báo.
mở ra những triển vọng mới cho sự phát triển nghệ thuật việt nam
bây giờ là những thông tin đáng chú ý trên các báo số sang ngày hôm nay
Nhờ đa dạng hóa hình thức và đẩy mạnh tuyên truyền thường xuyên liên tục.
Nhận thức về IUU của ngư dân đã thay đổi đáng khích lệ.
Đề xuất nghỉ 5 ngày dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, công nhân người lao động vui mừng.
Là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Lao động.
Ngay khi có thông tin về việc hoán đổi ngày làm việc để nghỉ 5 ngày dịp 30 tháng 4.
Nhiều doanh nghiệp đã rất ủng hộ về đề xuất này.
Căn cứ vào tình hình sản xuất, nhiều doanh nghiệp, nhất là những doanh nghiệp.
Có đông người lao động xa quê, thường tạo điều kiện cho công nhân lao động nghỉ dài ngày.
Để họ có thêm thời gian về bên gia đình, nghỉ ngơi hay là đi du lịch.
Được nghỉ lễ dài ngày là niềm vui rất lớn đối với công nhân lao động.
Nhất là đối với những người có quê ở xa.
Chỉ trong ngày 9 tháng 4, giá vàng nhẫn và vàng miếng SJC đều tăng vọt gần 3 triệu đồng một lượng.
Lên mức 77 triệu đồng một lượng vàng nhẫn và gần 85 triệu đồng một lượng vàng miếng.
Với mức giá liên tục lập đỉnh.
Và điều chỉnh theo giờ, vàng khiến cho người dân không kịp trở tay.
Bài viết giá vàng liên tục phá đỉnh, bao giờ ngân hàng nhà nước can thiệp?
Trên báo Tiền Phong dẫn lời các chuyên gia cho rằng.
Việc chậm trễ sửa Nghị định 24 liên quan đến độc quyền vàng miếng SJC.
Cũng như việc nhập khẩu vàng khiến giá vàng trong nước diễn biến khó lường.
Khi giá vàng thế giới tiếp tục tăng cao.
Nếu Ngân hàng Nhà nước bỏ độc quyền vàng, giá vàng miếng ngay lập tức giảm thêm 10 triệu đồng một lượng.
Việc xóa bỏ độc quyền thương hiệu vàng miếng SJC để thị trường vàng trong nước liên thông.
Với thị trường vàng quốc tế là điều cần thiết.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay, có phải bao giờ tỷ giá hạ nhiệt?
Sau một tuần tăng mạnh thì giá đô la Mỹ đang chững lại ở cả thị trường ngân hàng và tự do.
Song vẫn trên mốc 25.000 đồng.
Hơn lúc nào hết, các doanh nghiệp mong tỷ giá ổn định để hoạt động kinh doanh không bị xáo trộn.
Theo các chuyên gia.
Về tài chính, đồng đô la Mỹ tăng giá giúp doanh nghiệp xuất khẩu thu được lợi hơn.
Nhưng doanh nghiệp phải nhập khẩu nhiều nguyên phụ liệu cho sản xuất thì sẽ bị bội chi về phí nhập khẩu.
Chưa kể đến các chi phí khác như là vận tải, vay nợ bằng đô la Mỹ.
Trong khi đó, nhiều đối thủ của Việt Nam phá giá đồng tiền mạnh hơn.
Khiến hàng Việt mất lợi thế cạnh tranh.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
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa yêu cầu ngừng tuyển sinh hàng loạt ngành ở một số trường đại học.
Ngoài lý do không đảm bảo điều kiện mở ngành, một số trường khi thực hiện mở ngành.
Đã không khảo sát nhu cầu xã hội đầy đủ, dẫn đến khó tuyển sinh, số lượng nhập học rất thấp.
Liên quan đến vấn đề này, bài viết "Tuyết còi tuyển sinh vì sao" trên báo Đại Đoàn Kết dẫn lời các chuyên gia cho rằng.
Điều kiện mở ngành cứng về tỷ lệ giảng viên, cơ sở vật chất, chuẩn giáo trình đều đã được quy định rõ.
Do vậy, các cơ quan chức năng cần thực hiện thanh kiểm tra thường xuyên, liên tục để bảo đảm khi ra trường.
Thông báo tuyển sinh với xã hội là đã phải được kiểm duyệt, tránh tình trạng trường cứ tuyển sinh dạy học.
Thế nhưng chương trình thì chưa được kiểm định. Khi đó thiệt thòi cho người học, ai sẽ chịu trách nhiệm?
Theo bài viết Nông nghiệp hữu cơ trên hành trình chinh phục thị trường, chật vật tồn tại trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Mặc dù đã được người tiêu dùng quan tâm tìm kiếm từ nhiều năm trước.
Thế nhưng cho đến hiện nay thì nông nghiệp hữu cơ vẫn vật vã tồn tại và phát triển.
Giá thành cao lại bị hàng giả hàng nhái trà trộn là nguyên nhân chính khiến cho sản phẩm này khó tìm được chỗ đứng vững chắc ở trên thị trường.
Trong khi đó, mặc dù đã có nhiều người thất bại, nhưng cũng không có không ít người gặt hái được hoa thơm trái ngọt.
Nhờ biết xây dựng chiến lược, lộ trình hợp lý hoặc là tự biết lượng sức mình.
Hoặc lựa chọn được ngách sản phẩm phù hợp để giảm sức ép cạnh tranh.
Những thông tin của tiểu mục điểm báo vừa rồi đã khép lại bản tin chào ngày mới hôm nay.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin dự báo thời tiết trong ngày.
Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay khối khí lạnh cuối mùa tiếp tục quá trình suy yếu và lệch về phía đông.
Nhưng sáng ngày mai nó sẽ được tăng cường trở lại.
Dưới tác động của khối khí lạnh tăng cường, sáng ngày mai thì ở khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa và mưa nhỏ.
Trời xe lạnh về đêm và sáng với mức nhiệt giao động từ 21 đến 24 độ.
Đến chiều mai trời chuyển tạnh giáo hơn nhưng vẫn duy trì trạng thái nhiều mây.
Cộng thêm với những sóng lạnh ở phía bắc vẫn rồn xuống.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến từ 25 đến 28 độ, trời mát mẻ cả ngày.
Trong khi đó với các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Hầu như ít chịu tác động của khối khí lạnh, khiến cho khu vực Lào Cai, Yên Bái và Hòa Bình nhiều mây hơn.
Nắng yếu nên nhiệt độ giảm nhẹ xuống còn từ 27 đến 30 độ.
Trong khi đó, ở khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La.
Ngày mai vẫn duy trì trạng thái tạnh giáo, có nắng, nhiệt độ ở đây phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Có nơi vẫn đạt ngưỡng nắng nóng trên 35 độ.
Hôm nay nắng nóng diện rộng ở khu vực Trung Bộ chính thức chấm dứt.
Sang ngày mai, cùng với quá trình tăng cường của không khí lạnh.
Ở phía Bắc, khu vực các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ nhiều mây hơn.
Trong đó ở khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Nhiệt độ giảm xuống từ 28 đến 30 độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế ngày mai chỉ có nắng yếu gián đoạn.
Nên nhiệt độ cũng giảm, phổ biến từ 31 đến 33 độ.
Đến tối và đêm mai khu vực này cũng bắt đầu có mưa.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong đêm nay thì không có mưa.
Ngày mai vẫn có nắng.
Nhiệt độ trưa và chiều mai phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Riêng một số nơi ở phía tây của Quảng Nam và Quảng Ngãi có nhiệt độ cao hơn.
Lưu ý chiều tối và tối mai, khu vực từ Quảng Nam đến Phú Yên sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần phải đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc sét và gió giật mạnh.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ, với thời gian nắng mạnh kéo dài suốt từ 9 giờ sáng cho đến tận 16 giờ chiều.
Khiến cho nắng nóng xuất hiện diện rộng.
Ở cả hai khu vực, cục bộ có nơi nắng nóng gay gắt với mức nhiệt từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Trên biển, các khu vực biển vẫn duy trì tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Nam đến Đông Nam ở mức cấp 4.
Khu vực giữa của Biển Đông, gió đông nam đến nam ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Còn khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa vẫn là gió đông bắc ở mức cấp 3.
Sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.